Theo ghi nhận của phóng viên INTV, thời điểm này trong năm thường được các bác sĩ gọi vui là mùa đột quỵ khi số lượng bệnh nhân nhập viện tăng cao.
thị lực, face, khuôn mặt, arm, cánh tay, speech, lời nói, time, thời gian.
Để phòng chống đột quỵ thì điều đầu tiên là chúng ta phải hạn chế những cái nguyên nhân.
Mà gây nên bệnh đột quỵ.
Ngoài những nguyên nhân mà mình không thể thay đổi được.
Thì mình có thể khắc phục được bằng chế độ sinh hoạt, bằng thuốc.
Ví dụ như là khi mà mình mắc các bệnh mãn tính.
Ví dụ như là tăng huyết áp hay tiểu đường.
Thì mình phải kiểm soát bằng thuốc thường xuyên theo chỉ định của bác sĩ chuyên khoa.
Thứ hai là cái tình trạng mà rối loạn chuyển hóa lipid, tăng mỡ máu.
Thì mình phải dùng thuốc theo bác sĩ chuyên khoa nội tiết.
Và mình phải hạn chế cái chế độ ăn nhiều đồ ăn nhanh.
Và đồ ăn nhiều dầu mỡ.
Ba là mình phải tránh những cái căng thẳng thần kinh quá mức.
Tư là hạn chế uống rượu bia nhiều.
Hạn chế hút thuốc lá và sử dụng chất kích thích.
Thứ năm là mình tránh thức khuya, tránh tắm muộn.
Và thứ sáu là mình phải duy trì một cái chế độ thể dục thể thao hợp lý.
Để duy trì cái sự khỏe mạnh lâu dài của cơ thể.
Cần phải thay đổi lối sống.
Là gì? Tăng cường hoạt động thể chất.
Có một chế độ ăn lành mạnh.
Nhiều rau củ quả.
Giảm các cái thức ăn mà nhiều cholesterol.
Đối với bệnh nhân mà chưa có bệnh lý gì.
Thì một năm người ta.
Đối với bệnh nhân trẻ có thể một năm một lần.
Đối với những bệnh nhân mà từ trung niên trở lên.
Thì có thể là 6 tháng người ta đi xét nghiệm một lần.
Còn với những bệnh nhân đã có bệnh nền rồi.
Ví dụ như đái đường hoặc là tăng huyết áp.
Thì sẽ theo chỉ định của bác sĩ.
Một nghiên cứu tại châu Âu chỉ ra rằng.
Trong số các bệnh nhân đột quỵ là người trẻ.
Thì có tỷ lệ là 49% nghiện hút thuốc lá.
Rối loạn mỡ máu.

Ngoài ra, những người đã có sẵn bệnh lý về tim mạch hay stress.
Là những yếu tố có thể gây ra các biến cố tim mạch nguy hiểm.
Người đã bị đột quỵ thì cần loại bỏ những lối sống thiếu khoa học.
Vì vậy phòng chống bệnh đột quỵ từ sớm.
Hay là thay đổi những thói quen ăn uống.
Là một điều mà quý vị các bạn nên chú ý để bảo vệ sức khỏe của mình.
Chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay đến đây là kết thúc.
Còn bây giờ, xin kính chào quý vị và hẹn gặp lại trong khung giờ này ngày mai.